Hôm nay, Phòng An ninh mạng và Phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao.
Công an tỉnh Bình Dương đã ra quyết định xử phạt vi phạm hành chính 7,5 triệu đồng.
Đối với một nam thanh niên chú thành phố Thủ Dầu Một, tỉnh Bình Dương.
Về hành vi đăng tải thông tin sai sự thật liên quan đến hoạt động ngân hàng SCB trên mạng xã hội.
Vào khoảng 15 h ngày 8 tháng 9, sau khi thấy người dân đứng chờ rút tiền.
Tại các chi nhánh ngân hàng SCB, người này đã sử dụng tài khoản Facebook cá nhân.
Đăng tải nội dung thông tin chưa được kiểm chứng, sai sự thật.
Gây ảnh hưởng đến ngân hàng SCB và tình hình an ninh trật tự tại các địa phương.
Làm việc với cơ quan công an, chủ Facebook này cho biết đã đọc thông tin trên mạng xã hội.
Nhưng không nhớ rõ từ nguồn nào rồi copy sang Facebook của mình.
Đồng thời kêu gọi người dân rút tiền khỏi các ngân hàng.
Người này thừa nhận thông tin mà mình đăng tải là sai sự thật.
Ông đã gỡ bỏ bài viết và cam kết không tái phạm.
Một vụ tàng trữ số lượng pháo nổ lớn lên đến gần 6,5 tấn pháo.
Vừa bị công an huyện Việt Yên phối hợp với phòng cảnh sát kinh tế.
Công an tỉnh Bắc Giang điều tra làm rõ.
Số pháo trên được phát hiện tại cửa hàng Ngọc Thanh Quán thuộc xã Vân Trung.
huyện Việt Yên do Hoàng Thị Thanh làm chủ.
Thủ đoạn của các đối tượng trong vụ án này đó là toàn bộ số pháo được đóng.
Vào các thùng cát tông đựng hoa quả để qua mắt lực lượng chức năng.
Hiện công an huyện Việt Yên đã khởi tố vụ án hình sự tàng trữ hàng cấm.
Khởi tố 4 bị can cùng với tội danh tàng trữ hàng cấm để tiếp tục điều tra mở rộng vụ án.
Bộ Chỉ huy Bộ đội Biên phòng tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu cho biết đơn vị đang tiến hành điều tra.
Xác minh đối với phương tiện TG 93998 TS do ông Trần Văn Phò.
trú tại xã Tân Phú, huyện Tân Phú Đông, tỉnh Tiền Giang làm thuyền trưởng.
Về hành vi vận chuyển khoảng 110.000 lít dầu đeo không rõ nguồn gốc.
Phương tiện trên bị phát hiện.
Khi đang hoạt động trên vùng biển tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu.
Khi bị phát hiện, thuyền trưởng Trần Văn Pho không xuất trình được giấy tờ.
Chứng minh tính hợp pháp của số dầu đeo nói trên.
Tổ công tác đã dẫn giải phương tiện TG 93998 TS và đưa toàn bộ người liên quan.
Cùng tăng vật về thành phố Vũng Tàu để phục vụ công tác điều tra.
Xử lý theo quy định của pháp luật.
Tại huyện Bắc Hà, tỉnh Lào Cai vừa xảy ra vụ đuối nước khiến một nạn nhân mất tích.
Tại đoạn sông Chảy thuộc địa phận thôn Kho Vàng, xã Cốc Lầu.
Vào khoảng 8 giờ 10 phút sáng ngày hôm nay 26 tháng 10, một nam thanh niên.
Trú tại thôn Luổng Láo 2, xã Cốc San, thành phố Lào Cai. Trong quá trình bơi.
Từ bờ sông bên xã Cốc Lầu sang vị trí cách bờ sông xã Nậm Lúc vào khoảng 7 mét.
Thì đuối sức và bị chìm mất tích.
Nạn nhân là công nhân đang tham gia thi công tuyến tỉnh lộ 165.
Nhận được thông tin, Thường trực huyện ủy, UBND huyện Bắc Hà.
Ban chỉ huy phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn huyện đã chỉ đạo các lực lượng.
Huy động 5 phương tiện tàu thuyền phối hợp tổ chức tìm kiếm.
Đến thời điểm này, lực lượng chức năng vẫn đang tích cực tìm kiếm tung tích nạn nhân.
Một vụ tàng trữ số lượng pháo nổ lớn lên đến gần 6,5 tấn pháo vừa bị công an huyện Việt Yên.
Phối hợp với phòng cảnh sát kinh tế công an tỉnh Bắc Giang điều tra làm rõ.
Qua tin báo của quần chúng nhân dân và nắm tình hình địa bàn, công an huyện Việt Yên.
Phát hiện tại cửa hàng Ngọc Thanh Quán thuộc xã Vân Trung, huyện Việt Yên.
Có một thùng bia cắt tông chứa 12 khối hình hộp nghi là pháo với tổng trọng lượng 17 kg.
Tiến hành điều tra mở rộng, công an huyện Việt Yên khám xét khẩn cấp một kiosk.
Thuộc thôn Vân Cốc 1, xã Vân Trung, phát hiện thu giữ 377 thùng bìa cắt tông.
Bên trong chứa hơn 4.500 khối hình hộp nghi là pháo với tổng trọng lượng hơn 6.400 kg.
Toàn bộ các khối hình hộp thu giữ được giám định và kết quả đều là pháo nổ.
Thủ đoạn của các đối tượng trong vụ án đó là toàn bộ số pháo được đóng vào các thùng cắt tông.
Đựng hoa quả để qua mắt lực lượng chức năng. Hiện công an huyện Việt Yên đã khởi tố vụ án hình sự.
Tàng trữ hàng cấm, khởi tố 4 bị can cùng về tội danh tàng trữ hàng cấm để tiếp tục điều tra mở rộng vụ án.
Tòa án nhân dân thị xã Phú Mỹ, tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu đang xét xử 5 bị cáo trong vụ án hủy hoại rừng.
Thiếu trách nhiệm trong quản lý rừng ở núi Thị Vải được dư luận quan tâm.
Trong 5 người này thì có 4 người từng là kiểm lâm và bảo vệ rừng.
Theo cáo trạng vào năm 2019, Trần Quang Minh mua hơn 10.000 m hai đất trồng cây lâu năm của ông Châu.
Văn Thời 2 trên núi Thị Vải, thị xã Phú Mỹ. Sau đó Minh mua thêm khu đất liền kề có cây rừng.
Xen lẫn với cây ăn trái với giá 150 triệu đồng và được ông Hai cho biết đây là đất do nhà nước quản.
Lý. Vào tháng 11 năm 2020, Minh thuê người khai thác cây trên đất mà mình đã mua rồi san ủi tạo.
Bậc thang chống xói mòn.
Cáo trạng thể hiện Trần Quang Minh đã thuê người phá gần 18.000 m2 đất rừng phòng hộ đầu nguồn, gây.
Thiệt hại hơn 170 triệu đồng. Cơ quan chức năng sau đó điều tra truy tố đối với 4 cán bộ gồm Trần.
Xuân Hướng, trạm trưởng trạm quản lý bảo vệ rừng Tóc Tiên và viên chức Tạ Thanh Tùng, Lê Văn Sinh, trưởng.
Trạm Kiểm lâm núi Dinh Thị Vải và Nguyễn Kim Bình, kiểm lâm viên. Tại phiên tòa, nhiều luật sư cho.
Rằng vụ án còn nhiều điểm chưa sáng tỏ, có dấu hiệu bỏ lọt chứng cứ nên đề nghị tòa trả hồ sơ để.
Điều tra bổ sung. Dự kiến vào ngày 27 tháng 10, Tòa án Nhân dân thị xã Phú Mỹ sẽ tuyên án.
Các khu công nghiệp là nơi có khối lượng lớn nguyên vật liệu, hàng hóa, thiết bị, máy móc luôn.
Tiềm ẩn nguy cơ xảy ra cháy nổ cao. Bắc Giang với địa bàn tập trung khá đông các khu công nghiệp.
Chính vì thế, công tác đảm bảo an toàn cho người lao động và tài sản của doanh nghiệp luôn được đặt.
Lên hàng đầu. Với 6 khu công nghiệp với tổng diện tích hơn 1.400 m2, lực lượng cảnh sát phòng cháy.
Chữa cháy và cứu nạn cứu hộ công an tỉnh Bắc Giang đã tăng cường công tác tuyên truyền.
Kiểm tra, giám sát việc chấp hành các quy định về phòng cháy chữa cháy tại các khu công nghiệp trên địa bàn.
Đây là đội phòng cháy chữa cháy công ty Sài Gòn Bắc Giang. Với hơn 30 người được đào tạo bài bản.
Về kỹ năng vận hành trang thiết bị phòng cháy chữa cháy tại chỗ. Nhiệm vụ của đội là thường.
Xuyên túc trực 24 trên 24, đảm bảo an toàn phòng cháy chữa cháy cho toàn bộ khu công nghiệp Quang Châu.
Đội đã được đào tạo và tập huấn bài bản từ lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy công an tỉnh.
Anh em là cũng nâng cao tinh thần cảnh giác trong mùa hanh khô. Và một tháng thì là tập 4 lần, cứ vào thường thường là chiều thứ bảy.
Thì nó sẽ cho anh em là ôn lại những cái bài học mà mình đã được học và được đi diễn tập cùng các đồng chí chuyên ngành của tỉnh.
Tại công ty trách nhiệm hữu hạn HAM Vina.
Một đơn vị sản xuất sạc điện thoại và linh kiện bộ sạc pin cho Samsung.
Tại đây, công tác đảm bảo phòng cháy chữa cháy luôn được lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy.
Công an tỉnh tập huấn nghiệp vụ, đồng thời nâng cao công tác tuyên truyền phòng cháy chữa cháy.
Bên cạnh đó, công ty cũng ý thức công tác phòng cháy chữa cháy, tăng cường tuyên truyền cho cán bộ.
Công nhân viên, kiểm tra nghiệp vụ cho lực lượng phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ tại chỗ.
Sẵn sàng xử lý, ứng phó với tình huống khi mới xảy ra.

Tạo diễn tập cùng với công an phòng cháy cháy về tất cả các công.

Chung cũng như an toàn cháy nổ nói riêng, lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ toàn tỉnh đã tập trung tham mưu nhiều giải pháp.
Để bịt kín sơ hở trong công tác này trên địa bàn toàn tỉnh, nhất là trong các khu công nghiệp. Đặc biệt, trong đó chú trọng tổ chức tốt lực lượng phòng cháy chữa cháy tại chỗ.
Tăng cường công tác hướng dẫn kiểm tra. Trong công tác hướng dẫn kiểm tra thì tập trung kiểm tra cái việc sử dụng nguồn điện, nguồn lửa, nguồn nhiệt.
Và các điều kiện bảo đảm an toàn phòng cháy cháy như nguồn nước phục vụ chữa cháy, các hệ thống trang bị phương tiện chữa cháy được trang bị tại cơ sở.
Hướng dẫn, tổ chức tập huấn cho cán bộ nhân viên trong cơ sở nắm chắc được các quy định của pháp luật cũng như việc sử dụng thành thạo các trang bị phương tiện chữa cháy.
Để công tác phòng cháy chữa cháy hiệu quả, ngoài trách nhiệm của lực lượng phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ.
Thì đòi hỏi các doanh nghiệp phải nâng cao ý thức về phòng cháy chữa cháy cho cán bộ, công nhân viên.
Thường xuyên phối hợp chặt chẽ với các đơn vị chức năng, bịt kín sơ hở trong công tác này nhằm đảm bảo tốt an ninh trật tự, góp phần tổ chức sản xuất kinh doanh an toàn, đạt hiệu quả cao.